Đã thành một hoạt động mang tính thường niên kể từ khi ấn phẩm Nhân dân hàng tháng.
Báo Nhân dân ra bộ mới vào tháng 1 năm 2000.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, Ban Nhân dân hàng tháng lại tổ chức gặp mặt tri ân đội ngũ cộng tác viên thân thiết.
Đồng thời cho ra mắt những cuốn sách mang đậm dấu ấn và hình thành thương hiệu của riêng mình.
Trong năm 2017 này, bốn ấn phẩm ra mắt là món quà xuân vô cùng ý nghĩa.
Mà đội ngũ những người làm báo nhân dân hàng tháng trân trọng gửi tới độc giả.
Không dừng lại ở những truyện ngắn đặc sắc của năm 2016 nằm trong tập Lửa không màu.
Hay những cuộc chuyện trò trực diện, thẳng thắn nhưng không kém phần hấp dẫn.
Giàu hàm lượng thông tin ở tập đối thoại trong năm.
Hai cuốn sách tập hợp những bài viết của hai chuyên mục cố định.
Được độc giả Nhân Dân hàng tháng đánh giá cao là email lúc 0 giờ và thấy.
Do nhà thơ Hữu Việt và họa sĩ Lê Thiết Cương làm chủ mục cũng đã được xuất bản.
Trong khuôn khổ chương trình, những cuộc trò chuyện cởi mở cũng như những góp ý chân thành.
Thẳng thắn của các cộng.
Tác viên thân thiết là cơ hội quý báu để đội ngũ những người làm báo nhân dân hàng tháng.
Không ngừng nỗ lực hoàn thiện và nâng cao chất lượng của mỗi ấn phẩm gửi tới độc giả.